Mắc mới đều ở thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương. Thưa quý vị, sau khi ghi nhận thêm 2 trường hợp mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc bệnh lên 4 người.
Và để đối phó với sự lây lan của dịch bệnh, UBND tỉnh Gia Lai đã chỉ đạo phong tỏa toàn bộ thị xã Ayunpa.
Và huyện Iapa với hơn 100.000 dân.
Theo đó, thị xã Ayunpa và huyện Iapa được phong tỏa cho đến khi có thông báo mới.
Và áp dụng nghiêm các biện pháp giãn cách theo đúng chỉ thị số 16 của Thủ tướng.
Hai xe đặc trủng của quân đoàn cũng đã được điều xuống hai địa phương này để phun thuốc khử trùng.
Đồng thời, UBND tỉnh Gia Lai cũng chỉ đạo ngành chức năng mở rộng điều tra dịch tễ.
Lập danh sách tất cả những người có tiếp xúc gần và có liên quan đến bệnh nhân.
Thực hiện truy vết thần tốc, khoanh vùng cách ly y tế, lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp F1, F2 và F3.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 1, Đà Nẵng đã chính thức tháo dỡ bệnh viện dã chiến.
Tại cung thể thao Tiên Sơn để vận chuyển ra xây dựng bệnh viện giã chiến.
Tại tỉnh Hải Dương theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Để tăng cường chi viện dập dịch covid mười chín.
Theo đó, toàn bộ việc di rời các trang thiết bị tại Bệnh viện Giã chiến Tiên Sơn Đà Nẵng.
Do tập đoàn Sun Group đảm nhận, chủ yếu là hệ thống giường bệnh, vách ngăn.
Và một số trang thiết bị cần thiết của một bệnh viện giã chiến phục vụ điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Mà trước đó doanh nghiệp đã hỗ trợ Đà Nẵng xây dựng tại cung thể thao Tiên Sơn.
Dự kiến việc tháo rỡ này sẽ hoàn thành ngay trong ngày hôm nay và sẵn sàng vận chuyển ra Hải Dương.
Bệnh viện giã chiến Tiên Sơn có quy mô 500 giường bệnh.
Theo ngành y tế Đà Nẵng, việc sử dụng trang thiết bị tại bệnh viện giã chiến này để mang ra Hải Dương.
Nhằm chi viện kịp thời cho công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 được nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Trong khi đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội đã yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo khẩn trương xem xét.
Đề xuất cho học sinh được nghỉ học sớm để phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, thực hiện chỉ thị số 05 CTTG ngày 28 tháng 1 của Thủ tướng Chính phủ về một số biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 nhằm đảm bảo an toàn, kiểm soát hiệu quả, không để dịch bùng.
trong khi đó thực hiện chỉ thị số khẩn trương xem xét đề xuất cho học sinh được nghỉ học sớm để phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín
Trưởng cơ sở giáo dục đại học, trường cao đẳng sư phạm và trung cấp sư phạm xem xét quyết định cho sinh viên, học viên nghỉ học.
Và thực hiện việc dạy và học theo hình thức trực tuyến.
Tiếp sau đây, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các thông tin về truy nã tội phạm.
Và đây cũng là nội dung cuối của phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974, về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Tháp.
Là đối tượng Nguyễn Văn Hăng, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại 754/1, ấp 1 Tam Phước.
Huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre. Đối tượng này có sẹo tròn 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và trên ngực có xăm phần đầu mặt phụ nữ.
Còn về tội vô ý làm chết người, Công an thành phố Cao Lãnh của tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Thanh Trung, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại tổ 52, khóm 5, phường 11.
Thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.